Chuyên gia về kinh tế xã hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, chủng mới của virus khiến dịch bệnh bùng phát mạnh trở lại vào năm 2021.
Điều này đã tác động nặng nề đến kinh tế xã hội, tác động tiêu cực đến tăng trưởng kinh tế quý 3 năm 2021.
Và việc thực hiện chỉ tiêu kinh tế xã hội cả năm.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, có 5 nguyên nhân khiến cho Việt Nam chuyển từ vị trí tăng trưởng cao của thế giới.
Trong năm 2020, xuống dưới trung bình của thế giới vào năm 2021 và các năm tiếp theo.
Ngoài ra, theo Chủ tịch Quốc hội, các chương trình.
Ứng phó quy mô còn khiêm tốn tính trên tỷ lệ GDP, thiếu cân bằng giữa chính sách tài khóa và chính sách tiền tệ.
Tài khóa chủ yếu giãn hoãn các khoản thuế, giảm chậm nộp và trực tiếp chi tiền mặt còn ít.
Các chương trình trợ giúp xã hội quy mô vẫn còn hạn chế.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tán thành với nhận định của đại diện Quỹ tiền tệ quốc tế.
Là việc phục hồi kinh tế vẫn chưa thể được đảm bảo.
Ngay cả ở những nước có tỷ lệ lây nhiễm thấp nếu vẫn tồn tại dịch ở các nước khác.
Với dự báo dịch bệnh còn có thể kéo dài, Chủ tịch Quốc hội cho rằng các chính sách cần tính đến tác động.
Xử lý hài hòa các mối quan hệ giữa y tế và kinh tế xã hội.
Trong đó nhấn mạnh y tế là trụ cột, khoa học công nghệ là then chốt.
Kinh tế là nền tảng, đảm bảo an ninh xã hội, giữ vững ổn định chính trị là trọng yếu và thường xuyên.
Trong dự thảo chỉ thị mới, Thành phố Hồ Chí Minh cho phép mở cửa nhiều hoạt động.
Với yêu cầu cụ thể về vaccine và xét nghiệm.
Tuy nhiên bên cạnh đó, một số hoạt động tiếp tục dừng vì có khả năng lây nhiễm cao.
Vừa qua, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình vừa ký văn bản khẩn gửi các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Đề nghị góp ý dự thảo chỉ thị về điều chỉnh các biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín và phục hồi kinh tế xã hội.
Theo dự thảo, từ giờ ngày 1 tháng 10, tp hcm từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tương ứng với cấp độ được đánh giá theo hướng dẫn tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả với dịch của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống covid mười chín.
Dự kiến cho hoạt động sản xuất, kinh doanh được tổ chức ngoài trời, trong nhà, hội họp, tập huấn, hội thảo.
Tập trung tối đa 10 người, 50 người nếu 100% người tham gia tiêm đủ hai liều vaccine hoặc khỏi covid mười chín.
Tổ chức cá nhân sản xuất, kinh doanh sử dụng toàn bộ lao động trực tiếp có thẻ xanh covid mười chín.
Được tham gia các hoạt động với điều kiện đảm bảo phòng.
Chống dịch của ngành y tế và các bộ tiêu chí đánh giá an toàn trên các lĩnh vực.
Trong đó, đáng chú ý, các hoạt động tiếp tục tạm dừng gồm hoạt động kinh doanh có khả năng lây nhiễm cao.
Như quán bar, spa, massage, dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ, dạp chiếu phim, vũ trường, karaoke, trò chơi điện tử.
Các sự kiện, hoạt động văn hóa nghệ thuật tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, meeting, lễ phát động.
Trừ các trường hợp được cơ quan có thẩm quyền cho phép hoạt động. Hoạt động bán hàng rong, vé số dạo.
Hoạt động của cơ sở sản xuất, kinh doanh dịch vụ khác, trừ các trường hợp được cho phép hoạt động.
Đặc biệt, thông qua dự thảo, Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị người dân tuân thủ thực hiện 6 biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, sau ngày 1 tháng 10, nhu cầu đi chợ hộ sẽ tiếp tục giảm, khả năng gây áp lực cục bộ lên các chợ đầu mối.
Và hệ thống phân phối hiện đại trên địa bàn thành phố.
Thời gian qua, Sở Công Thương tp hcm đã triển khai nhiều giải pháp để đáp ứng nhu cầu thực phẩm thiết yếu cho người dân.
Như mở các điểm tập kết, trung chuyển hàng hóa nông sản, thực phẩm tại các chợ đầu mối.
Tổ chức kết nối các hệ thống phân phối triển khai đi chợ hộ cho người dân.
Theo Sở Công Thương, dự kiến thời gian tới, theo lộ trình mở cửa trong điều kiện an toàn phòng chống dịch của thành phố.
Nhu cầu đi lại cũng như lưu thông hàng hóa sẽ được tạo điều kiện thông thoáng hơn.
Nhu cầu đi chợ hộ sẽ tiếp tục giảm, khả năng gây áp lực cục bộ lên các chợ đầu mối và hệ thống phân phối hiện đại.
Do đó, sở sẽ tiếp tục phối hợp với các sở ngành, địa phương liên quan kiểm tra chặt chẽ việc đáp ứng các điều kiện.
Về an toàn phòng chống dịch covid mười chín, đánh giá nguy cơ và khả năng kiểm soát trước khi đưa vào hoạt động các chợ đầu mối.
Nông sản thực phẩm.
Sở Công Thương đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện chủ động xây dựng phương án hoạt động các chợ.
Trong quá trình triển khai có khó khăn vướng mắc, sở sẽ phối hợp hỗ trợ giải quyết.
Trên cơ sở tiếp tục giả soát nhu cầu vaccine của doanh nghiệp.
Sở Y tế phối hợp Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine cho người lao động tại doanh nghiệp.
Tạo điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp đủ điều kiện hoạt động, phục hồi sản xuất kinh doanh.
Tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng cho rằng, tâm lý sợ trách nhiệm khi có dịch COVID-19, lãnh đạo sẽ khóa cứng địa phương.
Đóng góp ý kiến tại tọa đàm tham vấn chuyên gia về kinh tế xã hội, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cho rằng.
Điều quan trọng hiện nay của nước ta là mô hình chống dịch.
Tại tọa đàm tham vấn chuyên gia về kinh tế xã hội, tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cho rằng.
Điều quan trọng hiện nay của nước ta là mô hình chống dịch.
Mô hình chống dịch năm 2020 kéo dài, đây là nguyên nhân quan trọng ảnh hưởng tới kinh tế xã hội.
Vừa qua, Thủ tướng nói chuyển từ không có COVID-19 sang thích ứng an toàn, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Theo ông Dũng, chúng ta đã áp đặt mô hình Zero Covid kéo dài, mất quá nhiều thời gian phong tỏa cứng đất nước.
Thực chất, việc phong tỏa cứng thì dài nhất chỉ nên 7 ngày, cùng lắm 10 ngày.
Mới đây, Thủ tướng nói về chuyển đổi mô hình chống dịch, tức là thích ứng an toàn với COVID-19.
Dù Thủ tướng quan điểm như vậy, nhưng các địa phương vẫn thực hiện khác nhau, mỗi nơi một kiểu.
Về vấn đề việc làm, ông Nguyễn Sĩ Dũng nêu rõ.
Nghịch lý lao động hiện nay là nơi thiếu cứ thiếu, nơi thừa cứ thừa.
Ở các khu công nghiệp tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, người ta phải chạy về, chưa biết bao giờ trở lại.
Chuỗi cung ứng toàn cầu không thể đứt gãy.
Trong khi cầu của thế giới đang quay lại, nếu không có chính sách để lôi kéo lao động trở lại.
Sẽ khiến sản xuất chúng ta gặp nhiều khó khăn.
Một số vấn đề cần được đưa ra các phiên giải trình, theo ông Dũng là chính sách trong phòng chống dịch.
Sắp tới chuyển đổi thì chuyển đổi thế nào?
Tiêm vaccine thế nào, giãn cách thế nào.
Các ủy ban phải phối hợp với các bộ, ngành chuyên môn giải trình chính sách mạch lạc.
Rất nhiều chính sách được ban hành nhưng không được giải trình, chưa thể giải trình với công chúng.
Thì hãy giải trình với Quốc hội.
Quốc hội phải bảo đảm trách nhiệm giải trình, giải trình được mới minh bạch.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng Nguyễn Văn Quảng yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch của các thành phố.
Các cơ quan chức năng trên địa bàn cần chuẩn bị kỹ các văn bản hướng dẫn.
Nhằm thông tin sớm cho người dân và các cơ sở kinh doanh.
Để chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định của Bộ Y tế sau khi được hoạt động trở lại.
Sau gần 2 tháng, từ ngày 31 tháng 7, thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Đà Nẵng đã từng bước khống chế được dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng vừa ra thông báo.
Để người dân, các cơ quan đơn vị tổ chức, doanh nghiệp trên địa bàn.
Chủ động các biện pháp phòng chống dịch khi thành phố cho phép mở lại.
Các hoạt động dịch vụ, sản xuất kinh doanh.
Thành phố Đà Nẵng yêu cầu các cá nhân thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế của Bộ Y tế.
Tích cực tham gia tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Mỗi cá nhân phải có một mã QR code theo hướng dẫn và thường xuyên sử dụng mã QR code.
Khi đến nơi đông người, đến nơi làm việc, học tập, tham gia các hoạt động.
Và trở thành thói quen, nếp sống của người dân thành phố.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Các cơ quan tổ chức, đơn vị doanh nghiệp khi được hoạt động trở lại như trước.
Phải có phương án thích ứng với việc phòng chống dịch trong từng lĩnh vực.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch đã ban hành.
Hàng ngày, các cơ quan tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp bắt buộc phải kiểm soát QR code.
Của những người đến làm việc, học tập và sử dụng dịch vụ.
Nơi nào chưa có phương án phòng chống dịch và chưa có thiết bị kiểm soát qr code.
Thì chưa được hoạt động.
Người dân được ra vào thành phố nhưng phải khai báo từ trước trên ứng dụng phần mềm.
Theo hướng dẫn của Sở Thông tin và Truyền thông, được hệ thống tự động cấp mã QR code.
Nếu đủ điều kiện và quét mã QR code ở các chốt kiểm soát tại cửa ngõ ra vào thành phố.
Trường hợp người dân vào thành phố mà không khai báo hoặc khai báo không trung thực.
Để có mã qr code hoặc không được kiểm tra mã qr code tại các chốt.
Thì sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Việc khai báo chính xác, đầy đủ khi vào thành phố cũng là cơ sở để tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho công dân sinh sống, học tập và làm việc tại thành phố.
Chỉ chưa đầy một tuần.
Tỉnh Hà Nam ghi nhận 59 ca mắc COVID-19 cộng đồng là giáo viên.
Học sinh của các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam, ngày 26 tháng
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam ghi nhận thêm 49 trường hợp có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Như vậy, kể từ ca bệnh BN 687470 ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai vào chiều ngày 19 tháng 9.
Đến mười 8 h ngày 26 tháng 9, Hà Nam ghi nhận.
một trăm bảy mươi chín ca mắc covid mười chín
Trong số đó có 5 giáo viên, 54 học sinh F cùng hàng trăm F1 đang được cách ly tập trung.
Hiện sức khỏe của các em học sinh và giáo viên không có diễn biến bất thường.
Và đang được theo dõi điều trị.
Để đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 trên diện rộng.
Đoàn công tác Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần và Học viện Quân y gồm 60 người.
Cùng 4 xe xét nghiệm lưu động sau khi về Hà Nam đã tiến hành ngay việc tiếp nhận.
Các mẫu xét nghiệm từ CDC Hà Nam.
Đoàn công tác tri viện cho tỉnh Hà Nam lần này là những bác sĩ ở tuyến đầu chống dịch.
Họ đã có mặt ở nhiều tỉnh thành trong cả nước, kể cả các tỉnh phía Nam.
Để hỗ trợ tăng cường chống dịch cho các địa phương.
Cùng với sự nỗ lực của Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng sẽ hỗ trợ Hà Nam sớm nhất.
Có thể khống chế được dịch bệnh.
Tỉnh Quảng Nam ban hành văn bản quy định cụ thể việc áp dụng cách ly y tế.
Đối với công dân từ khu vực vùng xanh tại thành phố Đà Nẵng về tỉnh này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa ban hành văn bản quy định về việc giám sát y tế.
Đối với công dân từ khu vực vùng xanh tại thành phố Đà Nẵng về hoặc đến tỉnh này.
Những trường hợp sau sẽ được cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
và tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày tiếp theo.
Bao gồm người từ thành phố Đà Nẵng về hoặc đến Quảng Nam đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Có giấy chứng nhận tiêm chủng trên sổ sức khỏe điện tử hoặc có giấy chứng nhận tiêm chủng đủ liều.
Của cơ sở tiêm chủng đã qua 14 ngày.
Và không quá 12 tháng tính từ thời điểm đến hoặc về địa phương.
Người đã khỏi bệnh có giấy chứng nhận xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Bằng phương pháp real time pcr, mẫu đơn không quá 6 tháng, tính đến thời điểm về hoặc đến địa phương.
Và có giấy xác nhận khỏi bệnh hoặc giấy ra viện tự theo dõi sức khỏe 7 ngày tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Đối với người từ thành phố Đà Nẵng đến hoặc về Quảng Nam là học sinh, sinh viên.
Đang ở Đà Nẵng về Quảng Nam nhập học, người già trên 60 tuổi, phụ nữ có thai trên 32 tuần.
Người Quảng Nam đi điều trị bệnh tại Đà Nẵng đã khỏi bệnh, có giấy ra viện không thuộc trường hợp nêu trên.
Và những trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín chưa qua mười bốn ngày tính đến ngày đến hoặc về Quảng Nam.
Những trường hợp nêu trên sẽ được lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín vào ngày thứ bảy.
Trong thời gian cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú và tự trả phí.
Tỉnh Quảng Nam yêu cầu tất cả những trường hợp nêu trên khi về tỉnh này.
Phải có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính trong vòng 72 giờ.
Có giấy xác nhận đang lưu trú tại khu vực vùng xanh của Ủy ban nhân dân xã phường.
Và bản cam kết tuân thủ các quy định cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Chịu trách nhiệm trước pháp luật nếu để dịch bệnh lây lan.
Ngày 27 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã khởi tố, bắt tạm giam Vũ Tiến Giang, 47 tuổi, trú tại Thái Bình, tạm trú tại tp hcm về hành vi.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó vào ngày 31 tháng 8, Công an tp Vũng Tàu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người của Vũ Tiến Giang.
Theo kết quả điều tra, phát hiện khu nhà trọ nơi mình đang sinh sống tại tp hcm.
Có người nghi mắc covid mười chín, Giang liền chạy xe máy về Vũng Tàu để tá túc tại nhà người quen.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 22 tháng 8, Giang lấy hai ổ bánh mì treo trên xe máy.
Rồi điều khiển xe tránh các chốt kiểm tra, di chuyển từ nơi đang sống về nhà ông Chu Nguyên Thường.
Phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Đến 11 giờ cùng ngày, tổ trưởng dân phố nơi ông Thương cư trú phát hiện Giang đang ở tại đây.
Nên yêu cầu Giang đến phường khai báo y tế.
Giang đã đến trạm y tế phường khai báo y tế rồi quay về nhà ông Thường tự cách ly.
Đến trưa ngày 23 tháng 8, Giang thấy có biểu hiện sốt nhẹ nên dùng que test nhanh tự xét nghiệm.
Kết quả dương tính. Giang báo y tế phường, sau đó được đưa đi cách ly để lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Đến ngày 28 tháng 8.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thông báo ông Chu Nguyên Thường.
Cũng có kết quả dương tính với sars cov hai.
Theo Công an tp Vũng Tàu, quá trình điều tra, thời điểm xảy ra vụ việc trên địa bàn tp hcm.
Và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đều đang áp dụng chỉ thị 16 về giãn cách xã hội.
Dù không được phép của cơ quan chức năng, nhưng Vũ Tiền Giang vẫn lợi dụng trời tối.
Sử dụng xe máy, treo hai ổ bánh mì trên đầu xe nhằm ngụy trang việc di chuyển trái phép.
Để về nhà người quen ở thành phố Vũng Tàu.
Giang cũng không tự giác khai báo y tế, dẫn đến làm lây lan dịch bệnh cho người dân địa phương.
Ngày 12 tháng 9, Giang khỏi bệnh, xuất viện và được chuyển đi cách ly tập trung.
Tại phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Sau khi Vũ Tiền Giang thực hiện đủ thời gian cách ly, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu.
Đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối tượng này.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.